Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, minh bạch trong từ thiện đang là một trong những vấn đề nhức nhối.
Giành được lượng quan tâm lớn của người dân trong thời gian qua.
Bà con đã kêu gọi chính phủ vào cuộc làm rõ những ngày đầu tiên khi nổ ra hàng loạt các vụ tranh cãi về vấn đề này.
Vừa qua trong phiên trả lời chất vấn, ba bộ trưởng đã lên tiếng về những lùm xùm trong hoạt động từ thiện trước Quốc hội.
Vậy trước những câu hỏi bức xúc, ba bộ trưởng đã có những câu trả lời cực gắt như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vừa qua, tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn về nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực lao động, thương binh và xã hội.
Nhiều đại biểu Quốc hội nêu vấn đề lùm xùm trong hoạt động từ thiện thời gian qua.
Trả lời câu hỏi của đại biểu, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Nghị định 64 năm 2008 về lĩnh vực này mới dừng lại.
Ở quy định về đầu mối thực hiện, chưa quy định cụ thể cách thức vận động quyên góp, huy động và tổ chức cấp phát của cá nhân và tổ chức.
Về cơ bản theo chúng tôi được biết, các tổ chức cá nhân đã chuyển hàng từ thiện đến người dân.
Nhưng cũng còn điều này điều kia.
Theo tôi, làm thiện nguyện cần được khuyến khích, nhưng trên cơ sở quy định, nguyên tắc pháp luật, Bộ trưởng Dung nói.
Ông cũng cho biết, thời gian qua, trước những việc lùm xùm liên quan đến từ thiện.
Thủ tướng đã giao cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính.
Đề xuất sửa đổi Nghị định 64 và Thủ tướng đã ban hành Nghị định 93 ngày 27 tháng 10.
Trong đó quy định rất rõ nguyên tắc, tiêu chí cách làm đối với các hoạt động kêu gọi quyên góp.
Từ ngày 1 tháng 12 này, sau khi Nghị định 93 có hiệu lực, chắc chắn hoạt động thiện nguyện sẽ đi vào nề nếp.
Cá nhân, tổ chức nào sai phải xử lý theo pháp luật, ông Dung nói.
Cơ quan công an cũng mời các tổ chức cá nhân liên quan để cung cấp thông tin.
Cục Cảnh sát Hình sự cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Tại các địa phương, ra soát, nắm tình hình hoạt động từ thiện trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện các cá nhân, tổ chức lợi dụng hoạt động thiện nguyện để thực hiện các hành vi chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước cho biết.
Với hoạt động thiện nguyện, theo Nghị định 64 năm 2008 đã bộc lộ một số nhược điểm.
Chẳng hạn như tính minh bạch, công khai.
Đối với hoạt động thiện nguyện, quy định với hoạt động quản lý, sử dụng và phân phối các hàng, tiền, vấn đề mở tài khoản.
Những hạn chế, nhược điểm này sẽ được khắc phục bởi Nghị định 93 năm 2021.
Bộ Tài chính đã chủ động tham mưu cho chính phủ ban hành Nghị định 93 với nhiều điểm mới.
Ông Phước cho biết, Nghị định 93 hạn chế những tồn tại của Nghị định 65.
Trong đó quy định rõ các đối tượng từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ, tổ chức, cá nhân, đơn vị liên quan.
Thực hiện vấn đề thiện nguyện, vận động tài trợ, cũng như quy định rõ việc quản lý, phân bổ tiền, hàng hóa, vật tư thiện nguyện.
Bên cạnh đó, nghị định cũng quy định cụ thể vấn đề ghi chép đầy đủ quá trình hoạt động được mở lại tại ngân hàng thương mại.
Theo từng đợt vận động. Sau mỗi đợt vận động thì các tổ chức cá nhân phải thực hiện việc đóng tài khoản.
Vấn đề niêm yết công khai đối với hàng hóa, tiền, tài sản nhận vận động và phân phối một cách minh bạch.
Đồng thời, Nghị định 93 quy định chế độ báo cáo một cách chặt chẽ.
Ví dụ như trước khi vận động phải đăng ký với nơi tổ chức vận động.
Trong thời hạn 3 ngày thì Ủy ban nhân dân phải giải quyết vấn đề vận động này.
Ngoài ra, việc phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, Hội Chữ thập đỏ cũng như tổ chức, cá nhân, chính quyền địa phương.
Trong quá trình vận động được quy định một cách chặt chẽ.
Nghị định 93 cũng quy định về vấn đề thanh tra, kiểm tra giao cho Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính.
Cùng các bộ ngành khác rất chặt chẽ, có đúng quy định pháp luật hay không để xử lý một cách chặt chẽ và nghiêm minh.
Bên cạnh việc giải đáp những thắc mắc.
Bộ trưởng Tô Lâm còn cho biết, cảnh sát hình sự đang rà soát hoạt động từ thiện.
Không chỉ của một vài cá nhân mà còn là trên toàn quốc.
Tránh những trường hợp lợi dụng lòng tốt để trục lợi cho bản thân.
Tại phiên chất vấn với Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội, đại biểu Dương Văn Phước, Quảng Nam đặt vấn đề.
Cứ mỗi đợt thiên tai, bão lũ cũng như dịch bệnh thì nhiều tổ chức cá nhân đứng ra quyên góp làm từ thiện.
Đây là hoạt động rất nhân văn.
Tuy nhiên, hệ lụy từ sự tùy tiện trong việc quyên góp, nguyên tắc quản lý.
Chưa được chặt chẽ, dẫn đến việc sử dụng tiền này chưa đúng mục đích.
Sự việc lùm xùm trên mạng về tiền từ thiện là mất đi ý nghĩa nhân văn của các tấm lòng thơm thảo.
Mất đi niềm tin của những nhà hảo tâm.
Quan điểm của Bộ trưởng về vấn đề này như thế nào?
Với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng làm gì để quản lý, điều chỉnh các hoạt động thiện nguyện, quyên góp trong thời gian tới?
Đại biểu đặt câu hỏi.
Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Chính phủ có đưa ra nguyên tắc khuyến khích các tổ chức, cá nhân.
Và mọi người dân tham gia làm từ thiện, cứu trợ giúp đỡ người dân bị thiên tai, lũ lụt, dịch bệnh.
Về phía nhà nước giao cho Bộ Tài chính có trách nhiệm thay mặt nhà nước đứng ra làm việc thiện nguyện.
Thu các ủng hộ, kiểm tra việc thực hiện chính sách.
Nghị định cũng quy định rất rõ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Là cơ quan tổ chức chính trị xã hội và tổ chức xã hội đứng ra huy động, tổ chức các hoạt động thiện nguyện.
Tuy nhiên, do trong nghị định và quy định pháp luật.
Có khuyến khích các tổ chức cá nhân khác tiến hành.
Nhưng trong quy định của pháp luật thời gian qua.
Chưa quy định cụ thể cách thức huy động của tổ chức cá nhân thế nào.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đánh giá.
Về cơ bản, thời gian qua, các tổ chức và cá nhân đã thực hiện việc chuyển hàng, tiếp nhận, ủng hộ đến người dân bị bão lũ.
Tuy nhiên, cũng còn chỗ này chỗ kia.
Tiếp nhận 6 đơn tố giác nghệ sĩ từ thiện.
Cùng vấn đề này, Bộ trưởng Công an Tô Lâm cho biết.
Hiện nay, Bộ Công an đang giao Cục Cảnh sát Hình sự.
Tiến hành thụ lý, kiểm tra, xác minh các nguồn tin, phản ánh về hoạt động quyên góp từ thiện.
Cứu trợ trong đợt mưa lũ xảy ra ở khu vực miền Trung năm 2021.
Của một số nghệ sĩ để làm rõ những vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát hình sự đang phối hợp với các ngân hàng.
Tiến hành giả soát, xác định những tài khoản đã huy động từ thiện.
Để làm rõ việc quyên góp của quá trình giải ngân.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cấp thuộc các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Xác minh làm rõ số tiền.
Hàng các nghệ sĩ đã tiến hành cứu trợ, từ thiện tại các địa phương.
Ngoài ra, đã mời làm việc với một số cá nhân, tổ chức.
Đề nghị cung cấp các thông tin có liên quan.
Sớm kết luận vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát hình sự cũng đã chỉ đạo.
Lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc ra soát.
Nắm tình hình từ thiện diễn ra trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện các trường hợp cá nhân, tổ chức.
Lợi dụng những hoạt động kêu gọi từ thiện.
Để thực hiện các hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bộ trưởng Công an thông tin.
Qua giả soát ở các địa phương.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã tiếp nhận 6 tố giác về tội phạm của công dân.
Có liên quan đến việc huy động tiền từ thiện của các nghệ sĩ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã tổ chức tiếp nhận, phân loại 6 tố giác.
Theo đúng quy trình của pháp luật tố tụng hình sự.
Công việc hiện nay đang tiến hành.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, từ thiện là một hành động nhân văn.
Nhằm giúp đỡ cho những mảnh đời thiếu may mắn.
Việc kêu gọi từ thiện đã giúp cho hàng nghìn người.
Cũng như là các địa phương chịu thiên tai dịch bệnh.
Là điều mà ai cũng ủng hộ.
Thế nhưng khi số tiền kêu gọi quá lớn.
Trường hợp lợi dụng trục lợi là có thể xảy ra.
và làm xấu đi hình ảnh của việc từ thiện.
Mong rằng cơ quan chức năng sẽ sớm làm sáng tỏ.
Để người dân nhận tiền từ thiện.
Có thể được thoải mái, an tâm phần nào.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.